Mấy ngày nay, thanh long được thương lái thu mua tại vườn trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận với giá dao động từ 15.000 đến 20.000 đồng một kg, gấp đôi giá so với thời điểm tháng trước.
Các vựa thu mua trong tỉnh liên tục phát giá từ 15 đến 20 nghìn đồng tùy theo tỷ lệ đẹp xấu.
Theo một số bà con nông dân, sở dĩ giá thanh long tăng cao trong mấy ngày hôm nay là do lứa thu hoạch này không có nhiều trái chín, các vựa không đủ hàng đóng thùng xuất khẩu, nguồn cung khan hiếm đã đẩy giá lên cao.